Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, thời tiết trên khu vực Bắc Bộ sẽ có chuyển biến tích cực, nắng nóng suy giảm.
Những cơn mưa rào có thể xuất hiện rải rác ở các tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất ở vùng núi giao động trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Ở vùng đồng bằng và Trung Du là 34 đến 36 độ, nắng nóng chỉ còn xuất hiện cục bộ vài nơi.
Người dân tại các tỉnh Trung Bộ vẫn đang gồng mình để chống lại sự khắc nghiệt của thời tiết trong suốt thời gian này.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt, với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 36 ba mươi chín độ, có nơi trên 39 độ.
Chiều tối có mưa rông vài nơi sẽ làm không khí dịu đi đôi chút.
Nắng nóng kéo dài gây nhiều nguy cơ cho khu vực Trung Bộ.
Cụ thể là vào khoảng 20 h 30 phút tối mùng 7 tháng 8 đã xuất hiện đám cháy rừng.
Tại khoảng cột 193 194 thuộc xã Thủy Bằng, thị xã Hương Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Rất gần với đường dây 500 kV.
Rất may là các lực lượng chức năng và nhân dân địa phương.
Đã phối hợp dập lửa chữa cháy rừng, ít còn nguy cơ gây ảnh hưởng đến vận hành đường dây 500 kV.
Và khôi phục cung cấp điện ngay cho các khu vực phải thực hiện cắt điện khẩn cấp.
Trong những thời điểm nắng nóng gai gắt diện rộng như hiện nay.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN tiếp tục khuyến cáo khách hàng sử dụng điện an toàn.
Tiết kiệm để giảm thiểu nguy cơ gây sự cố về điện.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Nên khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác về chiều tối với cường độ trung bình.
Trong mưa rông cần tiếp tục đề phòng các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa ở Tây Nguyên trong khoảng 28 ba mươi một độ.
Khu vực Nam Bộ là 31 đến ba mươi.
Trên toàn bộ khu vực Biển Đông bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Chỉ có mưa vài nơi, gió Tây Nam cấp 4.
Nhìn chung thời tiết trên biển khá thông thoáng và thuận lợi cho mọi hoạt động hàng hải.
Nhiệt độ tại cả.
Hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, phổ biến ít mưa, ngày nắng nóng gay gắt, gió nhẹ.
Nhiệt độ giảm nhẹ, giao động từ 28 đến 36 độ.